Thời, bảo đảm cân đối cung cầu, điều hành bình ổn giá phù hợp. Tham gia ý kiến tại phiên họp, đại biểu Nguyễn Hoàng Bảo Trân, đoàn Bình Dương bày tỏ quan ngại về con số 2,7 triệu lao động đang bị doanh nghiệp nợ đóng bảo hiểm xã hội.
Nhấn mạnh chính phủ cần có giải pháp mạnh tay hơn để xử lý tình trạng này.
Hơn 200.000 người bị treo quyền lợi do doanh nghiệp đã phá sản, giải thể hoặc có chủ bỏ trốn.
Trong khi hàng trăm nghìn lao động này mỗi tháng đều bị trừ lương để đóng vào quỹ bảo hiểm nhưng không được đảm bảo đầy đủ quyền lợi.
Bởi các doanh nghiệp chưa thực hiện nghĩa vụ đóng theo quy định.
Số lượng người lao động thất nghiệp do thiếu đơn hàng tăng nhanh, họ có nhu cầu hưởng trợ cấp thất nghiệp nhưng không được hưởng do không chốt được sổ bảo hiểm.
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Thị Kim Anh đoàn Bắc Ninh bày tỏ băn khoăn về danh mục hàng hóa, dịch vụ bình ổn giá.
Đại biểu đề xuất không nên đưa thịt lợn vào mặt hàng bình ổn giá, đề nghị chính phủ đánh giá tác động kỹ lưỡng, thận trọng và đảm bảo tính khả thi.
Do thực trạng chăn nuôi ở nước ta chủ yếu quy mô nhỏ lẻ với hàng triệu hộ chăn nuôi, năng suất chăn nuôi còn thấp, dịch tả lợn Châu Phi vẫn là thách thức tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng lớn đến các chỉ tiêu chính.
Phần lớn khoảng 80% thịt lợn được bán tại các chợ truyền thống, nên việc áp dụng chính sách tính toán giá thành, hỗ trợ nguồn vốn dự phòng, hỗ trợ giá khi giá bán dưới giá thành, can thiệp vào giá là rất khó.
Bên cạnh đó, để thực hiện chính sách bình ổn giá đối với hàng hóa như thịt lợn thì cần nguồn.
Kinh phí khá lớn trong khi ngân sách đang rất khó khăn.
Liên quan đến quỹ bình ổn xăng dầu, nhiều đại biểu cho rằng chính phủ cần đánh giá kỹ thực trạng, hiệu quả và sự cần thiết của quỹ này.
Theo đó, đề xuất nhà nước chỉ nên can thiệp khi có những biến động lớn về giá, có khả năng ảnh hưởng đến việc thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh bằng các công cụ chính sách để bình ổn thị trường.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 492 về việc chủ động triển khai các biện pháp.
Cấp bách nhằm giảm ùn ứ và thúc đẩy xuất khẩu nông sản tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc. Công điện đưa ra trong bối cảnh lượng xe chở hàng nông sản xuất khẩu tăng đột biến ở các cửa khẩu ở Lạng Sơn, thời gian làm thủ tục kéo dài, năng lực thông quan hạn chế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các tỉnh khu vực biên giới phía Bắc, các bộ ngành liên quan khẩn trương rà soát các quy định về xuất nhập khẩu nông sản giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Chủ động về ngoại giao, phối hợp nước bạn để tạo điều kiện thuận lợi.
Đơn giản hóa các thủ tục.
Tăng thời gian và hiệu suất thông quan.
Các địa phương biên giới chủ động theo dõi, đánh giá dự báo tình hình lưu thông, có biện pháp điều tiết, quản lý phương tiện đưa hàng lên cửa khẩu biên giới.
Thủ tướng cũng giao các bộ ngành và địa phương, các cơ sở kinh doanh phối hợp để thúc đẩy mạnh hơn nữa việc tiêu thụ các loại nông sản đang thu hoạch tại thị trường trong nước.
Kịp thời chấn chỉnh, xử lý các hành vi tiêu cực liên quan hoạt động xuất nhập khẩu, thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu.
Về giải pháp lâu dài, người đứng đầu chính phủ giao các bộ ngành liên quan triển khai các biện pháp thúc đẩy xuất khẩu theo hình thức chính ngạch, đa dạng hóa các phương thức vận tải hàng nông sản xuất khẩu.
Từ 15 h ngày hôm nay mùng 1 tháng 6, xăng E5 RON 92 tăng 390 đồng một lít, xăng RON 953 tăng 516 đồng một lít.
Ở chiều ngược lại, dầu diesel giảm 11 đồng một lít, dầu hỏa giảm 198 đồng một lít và dầu ma rút giảm 275.000 đồng một kg.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tăng 390 đồng một lít, giá mới là 20.878 đồng mỗi lít. Xăng RON 953 tăng 516 đồng mỗi lít lên 22.015 đồng một lít.
ngược lại theo quy định của liên bộ mặt hàng dầu diesel giảm mười một đồng xuống mức mười bảy chín trăm bốn mươi ba đồng một lít dầu hỏa giảm một trăm chín mươi tám đồng một lít giá mới là mười bảy bảy trăm bảy mươi một đồng một lít và dầu ma rút giảm hai trăm bảy mươi năm đồng một kg

Liên quan tới quỹ bình ổn BOG, mức trích lập với xăng dầu ở mức 300 đồng một lít, không thay đổi so với kỳ trước.
Ở chiều ngược lại, tiếp tục dừng chi quỹ với tất cả mặt hàng xăng dầu.
Từ hôm nay mùng 1 tháng 6, các cảng hàng không trên cả nước sẽ đồng loạt thí điểm chấp nhận hành khách sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 thay thế căn cước công dân.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, việc thí điểm trước mắt sẽ kéo dài trong 2 tháng, từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 1 tháng 8 năm 2023, áp dụng với chuyến bay nội địa.
Tại điểm kiểm tra an ninh hàng không, vị trí kiểm tra giấy tờ đi máy bay, chấp nhận tài khoản định danh điện tử mức độ.
Hai khi hành khách làm thủ tục đi máy bay bằng hai bước, yêu cầu hành khách tự mở tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của hành khách.
Đối chiếu ảnh của hành khách trên tài khoản định danh điện tử mức độ 2 với người thật và đối chiếu thông tin hành khách của chuyến bay với thông tin trên tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Việc thí điểm chỉ thực hiện với hành khách tự nguyện.
Nhân viên hàng không tham gia thí điểm tự nguyện sử dụng điện thoại và tài khoản định danh điện tử của mình vào việc thí điểm.
Đặc biệt, nhân viên hàng không tham gia thí điểm cam kết không sử dụng thông tin hành khách vào mục đích trái pháp luật.
Đồng thời tại quầy làm thủ tục hàng không, luôn kiểm tra an ninh hàng không, điểm lên máy bay đang thí điểm.
Phải có biển bảng thông báo việc chấp nhận tài khoản định danh điện tử mức độ 2 khi hành khách làm thủ tục đi máy bay.
Festival Biển 2023 ở Nha Trang, Khánh Hòa là một trong những kỳ festival lớn nhất từ trước đến nay.
Dịp này, lượng phương tiện và khách tham quan trên các tuyến thủy nội địa dự báo sẽ tăng đột biến.
Chính vì thế, phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông trên tuyến đường thủy nội địa đã và đang được các lực lượng chức năng quyết liệt triển khai thực hiện.
Bến tàu du lịch Nha Trang mới vào đầu hè, nhưng lượng du khách đổ về đây để đi tham quan các điểm du lịch đảo trên vịnh Nha Trang hàng ngày đã rất đông.
Thời điểm diễn ra Festival biển năm 2023 sắp tới, dự đoán lượng khách và phương tiện trên tuyến thủy nội địa ở Vịnh Nha Trang.
Những ngày này, phòng cảnh sát giao thông bố trí một tổ cảnh sát đường thủy luôn túc trực tại bến.
Nhiệm vụ của họ là phối hợp với lực lượng chức năng kiểm tra toàn bộ các điều kiện an toàn của mọi phương tiện trước khi xuất bến phải luôn đảm bảo an toàn.
Cùng với đó, công tác tuyên truyền cũng được đẩy mạnh.

Khởi công dự án trong tháng 6 năm 2023. Tính đến thời điểm hiện tại, các địa phương đã bàn giao được hơn 72% tổng diện tích mặt bằng với hơn 296 trên 410 hecta. Hóc Môn, Bình Chánh và Củ Chi là ba đơn vị về đích theo bản ký kết giao ước thi đua thực hiện công tác thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ, tái định cư dự án xây dựng đường vành đai 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Diện tích bàn giao lần lượt của ba huyện này là 89,6 hectare, 112 hectare và 46 hectare.
Riêng thành phố Thủ Đức cũng là địa phương có số trường hợp chi trả bồi thường nhiều nhất là 556 trường hợp.
Hiện thành phố Thủ Đức đã bàn giao gần 48% mặt bằng, chi trả cho 92 trên 556 trường hợp, đạt 47 trên 99 hectare.
Để đạt được ít nhất 70% mặt bằng theo như bản cam kết thi đua, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức cần sự nỗ lực rất lớn.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố, dự án Vành đai 3 sẽ khởi công vào tháng 6 năm 2023 với khoảng 70% mặt bằng.
Cuối tháng 12, các địa phương sẽ bàn giao 100% số mặt bằng còn lại.
Thưa quý vị, mới đây Sở Xây dựng vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tham mưu xin ý kiến Bộ Xây dựng về phương án tính tiền thuê căn hộ phục vụ tạm cư trên địa bàn.
Phương án này sẽ áp dụng tính tiền thuê căn hộ tạm cư của các hộ dân thuộc diện phải di dời khẩn cấp khỏi chung cư hư hỏng nặng có nguy cơ sụp đổ.
Sở Xây dựng Tp Hcm đề xuất những hộ dân thuộc diện phải di dời khẩn cấp khỏi chung cư hư hỏng nặng, có nguy cơ sụp đổ.
Và được nhà nước bố trí tạm cư tại các căn hộ thuộc sở hữu nhà nước sẽ tự chi trả chi phí quản lý vận hành.
Riêng chi phí thuê nhà được tính theo hai giai đoạn.
Giai đoạn chưa lựa chọn được chủ đầu tư thực hiện dự án, nếu người thuê nhà cũ thuộc sở hữu nhà nước sẽ tự chi trả tiền thuê nhà tạm cư.
Theo đơn giá thuê nhà ở xã hội thuộc sở hữu nhà nước.
Còn với người sử dụng căn hộ trước đó thuộc sở hữu tư nhân, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ bố trí chỗ ở tạm thời tại căn hộ thuộc sở hữu nhà nước và không thu tiền.
Ở giai đoạn lựa chọn được chủ đầu tư, chủ đầu tư sẽ chi trả chi phí thuê nhà ở.
Bao gồm các hộ có nhà ở thuộc sở hữu tư nhân hoặc thuê nhà ở thuộc sở hữu nhà nước trước đây.
Và các chi phí khác theo phương án bồi thường đã được phê duyệt.
Đây là một phương án được chọn lọc sau rất nhiều cuộc họp giữa các sở ngành cùng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Để giải quyết những vướng mắc trong việc tính tiền thuê nhà tạm cư thời gian qua.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra kế hoạch quy hoạch thu quỹ phòng chống thiên tai năm 2000.
Đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động trong các doanh nghiệp.
Sẽ đóng quỹ phòng chống thiên tai bằng 1/2 của mức lương tối thiểu vùng.
Chia cho số ngày làm việc trong tháng theo hợp đồng lao động.
Mức thu với cán bộ công chức viên chức, người hưởng lương phụ cấp và người lao động làm việc.
Trong các cơ quan, tổ chức, đơn vị sự nghiệp của Đảng, Nhà nước, tổ chức chính trị xã hội và hội.
Được ngân sách nhà nước hỗ trợ kinh phí hoạt động và lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố.
Sẽ đóng một nửa của mức lương cơ sở chia cho số ngày làm việc trong tháng.
Đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động trong các doanh nghiệp.
Sẽ đóng một nửa của mức lương tối thiểu vùng chia cho số ngày làm việc trong tháng theo hợp đồng lao động.
Người lao động giao kết nhiều hợp đồng với nhiều doanh nghiệp thì chỉ phải đóng một lần.
Tới một hợp đồng lao động có thời gian dài nhất.
Người lao động khác và các đối tượng nêu trên đóng 10.000 đồng mỗi người mỗi năm.
Dự kiến, số thu quỹ năm 2023 là hơn 1.274 tỷ đồng.
Thời hạn nộp quỹ đối với cá nhân nộp một lần trước ngày 31 tháng 7.
Đối với tổ chức kinh tế trong nước và nước ngoài trên địa bàn thành phố.
Nộp tối thiểu 50% số phải nộp trước ngày 31 tháng 7.
Số còn lại nộp trước ngày 30 tháng 11.
Vietjet vừa được bình chọn là hãng hàng không chi phí thấp có dịch vụ trên tàu bay tốt nhất năm 2022.
Và tiếp tục được vinh danh là hãng hàng không siêu tiết kiệm tốt nhất thế giới năm 2022.
Best Ultra Low Cost Airline 2023 lần thứ năm liên tiếp.
Bộ đôi giải thưởng được công bố bởi trang đánh giá an toàn và sản phẩm hàng không hàng đầu thế giới.
Để đạt được vị trí này, Vietjet mang lại dịch vụ Skybox Business.
Siêu tiện lợi và cao cấp trên tàu bay thân rộng với ghế da giường nằm đa dụng.
Và những trải nghiệm ẩm thực đặc sắc xuyên suốt trong chuyến bay.
Ngoài hai giải thưởng trên, Vietjet cũng được Airline Ratings.
Xếp hạng an toàn hàng không 7 sao, mức cao nhất thế giới.
Và nhiều năm liền lọt top 10 hãng hàng không chi phí thấp tốt nhất và an toàn nhất thế giới.
Năm ngoái hãng cũng được Airline Ratings vinh danh là hãng hàng không.
Mang lại giá trị tốt nhất cho khách hàng toàn cầu.
Giải thưởng tôn vinh các hãng hàng không hàng đầu của thế giới.
được tổ chức thượng niên từ năm hai nghìn mười ba
Nhằm tôn vinh các hãng hàng không tốt nhất trên thế giới.
Do hội đồng các biên tập viên uy tín trong ngành bình chọn.
Mỗi năm vào dịp Quốc tế Thiếu nhi ngày 1 tháng 6.
Các cửa hàng đồ chơi, siêu thị hay nhà sách đều tấp nập.
Nhu cầu mua sắm của các bậc phụ huynh về đồ chơi, sách truyện.
Đồ dùng học tập và các mặt hàng thời trang dành cho trẻ em.
Có xu hướng tăng cao.
Ghi nhận tại một nhà sách cho thấy.
Nhiều sản phẩm đồ chơi, đồ dùng, sách truyện theo xu hướng.
Quảng bá trên các trang mạng xã hội được trẻ em chọn mua nhiều hơn.
Dù giá thành khá cao.
Như trò chơi tô màu theo số có giá từ 50.000 đồng.
Đến 150.000 đồng một tranh.
Tranh đính đá từ 85.000 đồng đến 140.000 đồng một tranh.
Tùy lớn nhỏ.
Hộp dụng cụ làm rau câu theo khuôn có giá 45.000 đồng, cờ vua từ 80.000 đồng đến 350.000 đồng một bộ. Bây giờ thì cũng lớn rồi nhưng con cũng thích được.
cờ vui từ tám mươi đồng đến ba trăm năm mươi đồng một bộ
Còn đôi lúc thì ba mẹ con thì chọn đồ riêng cho con là những cuốn sách.
Kỹ năng sống hoặc là những cuốn sách hay nào đó.
Hoặc là những bộ lắp xếp hình Lego.
Bên cạnh các sản phẩm đồ chơi.
Nhiều bậc phụ huynh cũng đang có xu hướng lựa chọn các sản phẩm sách.
Truyện, đồ chơi trí tuệ đều có thể giúp trẻ em hoàn thiện khả năng ngôn ngữ.
Kích thích sự tăng trưởng, tăng cường khả năng ghi nhớ và phát huy sự sáng tạo.
Năm nay, thị trường quà tặng có mẫu mã.
Bao bì rất đẹp mắt và giá thành phải chăng.
Sau khi tham khảo, chị Trường đã quyết định chọn sách kỹ năng sống.
Để làm quà tặng con trai trong dịp này.
Thường thì 1 tháng 6 là quốc tế thiếu nhi.
Đồng thời cũng là dịp hè sau một năm học.
Nên tôi cũng muốn tặng cho con quà để giải trí và động viên bé.
Năm nay thì có nhiều trò chơi, sách truyện mới.
Cũng đáp ứng được đúng nhu cầu của con.
Nên con cũng muốn xin ba mẹ mua cho con quà.
Tất nhiên là ba mẹ cũng phải coi quà đó nó có phù hợp với con không.
Có bổ ích cho con không thì ba mẹ mới đồng ý.
Thị trường mùng 1 tháng 6 năm nay được đánh giá là cạnh tranh gay gắt.
Do đó, không chỉ đa dạng về mẫu mã, loại hình sản phẩm.
Mà các cửa hàng còn đưa ra nhiều chương trình khuyến mãi để thu hút khách hàng.
Các sản phẩm mà đang bán tốt nhất hiện nay.
Và là những cái sản phẩm mà theo trend.
Được quảng cáo nhiều trên các cái kênh TikTok.
Và là những sản phẩm mà có.
Tính trải nghiệm cao như là đồ chơi lắp ráp mô hình.
Xe điều khiển, các cái sản phẩm như là tranh đính đá.
Đặc biệt là các sản phẩm phục vụ cho các em thiếu nhi trong dịp hè.
Như là sách thiếu nhi, rồi đồ chơi, văn phòng phẩm, dụng cụ học sinh.
Tập học sinh, ba lô cặp các loại.
Thì có mức chiết khấu giảm từ 10 cho đến 50%.
Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 là ngày đặc biệt dành riêng cho trẻ em.
Đây cũng là dịp để các bậc phụ huynh cũng như nhà trường.
Thể hiện tình yêu thương dành cho con em.
Thông qua những lời chúc và món quà. Tuy nhiên, trước sự đa dạng của thị trường quà tặng.
Người tiêu dùng cần lựa chọn những mặt hàng quà tặng phù hợp.
Với từng độ tuổi của trẻ.
Và chọn những cửa hàng uy tín, tránh mua phải hàng kém chất lượng.
Ngày Quốc tế Thiếu nhi ngày 1 tháng 6 năm nay trùng với kỳ nghỉ hè của các em.
Nên lượng người đổ về các khu vui chơi đều đông kính và tăng vọt so với mọi năm.
Bất chấp cái nắng nóng ngay từ sáng sớm, đã có đông đảo phụ huynh đưa các em nhỏ.
Đến các điểm tham quan du lịch như lễ hội trái cây Nam Bộ năm 2023, Thảo Cầm Viên Sài Gòn.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Năm nay, lễ hội trái cây Nam Bộ Suối Tiên Farm Festival 2023 khai mạc ngày 1 tháng 6.
Dịp này, nhiều gia đình cũng tranh thủ đưa con em mình đi chơi.
Nhân ngày quốc tế thiếu nhi khiến không khí vô cùng nhộn nhịp.
Lễ hội cũng là sự kiện văn hóa.
Du lịch diễn ra thường niên nhằm giới thiệu đến du khách nét đặc sắc.
Phong phú và đa dạng các chủng loại trái cây vùng miền trong cả nước.
Điểm nhấn của lễ hội trái cây năm nay là có rất nhiều các hoạt động hấp dẫn người dân và du khách.
Cụ thể như hoạt động chợ trái cây đặc sản, hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Trong đó du khách và người dân sẽ được tận mắt chứng kiến những bộ sưu tập trái cây khổng lồ.
Với nhiều loại trái cây được sưu tầm từ nhiều vùng trên cả nước.

Năm nay.
Đến mùa hè là đến ngày mùng 1 tháng.
hai mươi của chúng tôi kristoffer dimon
Đi với gia đình, vợ con ngày 1 tháng 6 rồi tới đi chơi lễ hội năm nay thì thấy cũng vui, sôi động quá trời. Thấy rất là vui và thích trái cây rất là nhiều và nhiều loại trái cây mới ha. Có dịp hè dẫn mấy bạn bè với lại bé nhà tới chơi cho thỏa thích mấy cái vui chơi ở Suối Tiên.
Ngày 1 tháng 6, Suối Tiên miễn vé vào cổng cho trẻ em cao dưới 1,4 mét đi cùng phụ huynh.
Từ ngày 2 tháng 6 đến ngày 31 tháng 8, giảm 50% vé cổng cho học sinh giỏi, xuất sắc có giấy khen trong năm học vừa qua.
Ngoài ra, tại đây diễn ra nhiều hoạt động nhằm mang đến cho du khách những trải nghiệm thú vị về văn hóa ẩm thực Việt Nam nói chung.
Và trái cây nói riêng, như chợ trái cây đặc sản, bộ sưu tập trái cây khổng lồ, hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ, hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Hôm nay ngày Quốc tế Thiếu nhi, mình cũng muốn đưa con và gia đình mình đến đây chơi một ngày thật là thoải mái.
Bình thường nó học tập rất là căng thẳng và đến đây con mình nó được khám phá thiên nhiên về các loại cây trồng.
Rồi trải nghiệm cùng các loài thú, gọi là bình thường thì nó sống, nó chơi điện thoại hay là.
Khám phá điện thoại nhiều nên là bây giờ cũng là một dịp mà để bé được học tập và phát triển nhiều hơn.
Khó tìm ở một cái nơi nào khác mà nó có những cái khung cảnh hay là cái cách bài trí kiểu như này.
Nó rất là phù hợp cho những cái dịp mà đi chơi vào dịp lễ, cho trẻ con đi chơi hay là kể cả người lớn cũng còn thấy đẹp.
Dịp này, Thảo Cầm Viên Sài Gòn ở quận 1 cũng đang cung cấp vé miễn phí cho trẻ em dưới 1,3 mét vào cổng.
Điều này đã thu hút rất nhiều phụ huynh đưa con em đến tham quan và vui chơi trong dịp quốc tế thiếu nhi.
Tương tự, công viên văn hóa.
Đầm Sen ở quận 11 cũng đông đúc, với khách tại các khu vực như cổng soát vé và khu vực trò chơi dành cho trẻ em.
Các hoạt động này vẫn diễn ra sôi động dù thời tiết đang nắng nóng gay gắt.